Nhiệt toàn miền vì thế mà tăng lên ngưỡng 34 đến 37 độ. Dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây, ngày mai một dọc các tỉnh thành miền Trung cũng có nắng mạnh từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở hầu khắp các tỉnh miền Trung.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên sẽ đồng loạt tăng lên mức 36 đến 38 độ.
Riêng đối với các huyện vùng núi phía Tây, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi.
Sẽ có những điểm nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao trong khoảng từ 39 đến 40 độ.
Và dự báo đợt nắng nóng này ở miền Trung sẽ còn kéo dài và ngày càng gia tăng trong thời gian tới.
gió mùa tây nam
gió mùa tây nam
Nam giảm dần kéo theo diện mưa và cường độ mưa ở phía Nam cũng giảm đi đáng kể.
Trong đêm nay, cả hai khu vực là Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Chỉ còn mưa rào và rông ở một vài nơi.
Ngày mai trời chuyển nắng, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên.
Tăng lên mức 30 ba mươi hai độ. Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ tăng lên mức 33 ba mươi bốn độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi nhiệt độ cao 35 độ và nắng nóng sẽ xuất hiện cục bộ ở khu vực này.
Trên biển thời tiết.
Các vùng biển đang tiếp tục chuyển tốt dần.
Khắp nơi đều có gió Tây Nam hoạt động với cường độ ở mức trung bình yếu.
Nên không có sóng cao và biển không động.
Trời cũng không có mưa nên tầm nhìn xa thông thoáng.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân sau những ngày mưa bão.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.